Vâng, thưa quý vị, Giáng sinh năm nay ở khu vực Nam Bộ thời tiết có phần là dịu mát.
Cụ thể là tại thành phố Hồ Chí Minh thì ngày hôm nay thời tiết khá là thuận lợi.
Để mọi người có thể xuống phố, trời tạnh ráo với mức nhiệt là vào khoảng 24 độ C, bầu không khí mát mẻ.
Đối với miền Trung thì nhiều nơi đón Giáng sinh trong thời tiết vừa mưa và vừa lạnh.
Riêng tại các thành phố từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng, hôm nay thì trời khá là rét.
Với nhiệt độ phổ biến từ khoảng 17 đến 20 độ C.
Vâng, còn tại Bắc Bộ thì dự báo Giáng sinh năm nay không mưa.
Nhiệt độ ban ngày sẽ phổ biến trong khoảng từ 15 đến 18 độ C.
Tuy nhiên thì khi tắt nắng thì miền Bắc lại nhanh chóng quay trở lại trạng thái là rét cóng.
Và càng về đêm thì trời càng rét đậm với nhiệt độ xuống thấp tại khu vực thủ đô Hà Nội.
Và nhiều nơi khác sẽ không vượt quá 11 độ C.
Bởi vậy thì ngoài những chiếc áo khoác đại hàn thì quý vị hãy mang theo khăn quàng.
Mũ và găng tay để có thể giữ ấm được cơ thể.